Cả miền Bắc sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Người dân ở toàn Bắc Bộ, nhất là khu vực Trung Du và vùng núi.
Cần hết sức lưu ý đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi và trung du phía Bắc hạ xuống chỉ còn ở mức 27 cho đến 29 độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ là từ 30 cho đến 32 độ.
Các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình là những điểm nhiệt cao từ 33 cho đến 35 độ.
Về cơ bản, nắng nóng chấm dứt ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Rãnh mây rông sẽ làm dịu đi cái nóng ở miền Trung.
Sang ngày mai, ở miền Trung, diện nóng sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở khu vực các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên, cường độ nóng không quá gắt từ 35 cho đến 36 độ.
Đến chiều tối mai, dọc các huyện vùng núi phía Tây ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Thừa Thiên Huế.
Có khả năng xảy ra mưa rào và rông dạng nhiệt.
Trong mưa rông cũng cần phải đề phòng đến hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở khu vực miền Nam, gió mùa Tây Nam đang có dấu hiệu hình thành và phát triển trở lại.
Chiều mai, khu vực phía Tây của Tây Nguyên, các tỉnh miền Tây Nam Bộ bắt đầu có mưa rông ở mức rải rác.
Cùng với đó, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ giảm xuống còn từ 34 cho đến 36 độ.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai cũng sẽ có mưa rào và rông ở mức rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ cao về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam cấp 4, nhiệt độ ở mức 28 cho đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông ở mức cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ là từ 28 cho đến 35 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.